Nhiều sự kiện chào đón năm mới 2018 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh, thu hút đông đảo người dân và khách du lịch tham gia.
Tình hình giao thông trong dịp này khá thông thoáng và thuận lợi.
Khác với cảnh kẹt xe trên nhiều tuyến đường thành phố trong 2 ngày trước, khi lượng lớn người dân về quê đón Tết, đi du lịch xa.
Ngày cuối năm và ngày đầu năm 2018, lượng người và phương tiện lại chủ yếu đến các điểm du lịch trên địa bàn thành phố và các vùng lân cận.
Vì vậy, tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh khá thông thoáng.
Dịp nghỉ lễ nhiều người cũng chọn ở nhà vui bên gia đình nên đã giảm bớt lượng phương tiện lưu thông trên đường.
Các tuyến đường tại thành phố hầu hết không xảy ra cảnh ùn tắc.
Tuy nhiên, tại khu vực nơi có điểm tham quan, lượng người và xe đổ về đông nên nhiều thời điểm các phương tiện phải di chuyển chậm, nhất là khu vực trung tâm thành phố.
Để niềm vui đón năm mới thêm trọn vẹn trên những cung đường vui lễ hội.
Người dân vẫn cần chú ý các hướng dẫn giao thông để bảo đảm an toàn giao thông cho chính mình và cho mọi người.